Sáng nay 16 tháng 9, tại khu vực đầu tuyến km 0+100 thuộc địa phận xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ khởi công dự án cao tốc Cam Lộ - La Sơn qua hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và chính quyền, nhân dân hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Dự án cao tốc Cam Lộ La Sơn là dự án khởi công đầu tiên trong 11 dự án thành phần cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017.
Đã được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt với tổng mức đầu tư khoảng 7.699 tỷ đồng, sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Dự án có tổng chiều dài gần 100 km, điểm đầu tại Cam Lộ, Quảng Trị và điểm cuối tại La Sơn, Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát biểu tại.
Lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc đầu tư xây dựng tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam là quyết tâm lớn của Đảng, Nhà nước và các địa phương.
Nếu hoàn thành 4 tuyến đường bộ gồm tuyến quốc lộ 1A, tuyến đường Hồ Chí Minh, tuyến cao tốc Bắc Nam và tuyến đường bộ ven biển Việt Nam này.
Cùng với đường sắt tốc độ cao sẽ tạo nên một hệ thống giao thông đường sắt, đường bộ, hàng không, đường thủy hết sức thuận lợi.
Là điều kiện quan trọng để đưa đất nước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Tôi cũng lưu ý chính quyền các cấp của hai địa phương hết sức quan tâm, chăm lo, tạo điều kiện sinh sống.
Đặc biệt là chỗ ở, đất sản xuất, kinh doanh, dịch vụ ổn định lâu dài cho nhân dân đã giải tỏa.
Và tôi cũng cảm ơn, đánh giá cao nhân dân đã ủng hộ cái chủ trương quan trọng này để thực hiện tuyến cao tốc Bắc Nam.
Mà khởi đầu.
Trong giai đoạn này, đó là đoạn đi qua tỉnh Quảng Trị và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thủ tướng yêu cầu cần nhận thức đầy đủ về ý nghĩa, tầm quan trọng của dự án.
Đặc biệt là làm tốt nhiệm vụ phòng chống tiêu cực, tham nhũng trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Đồng thời, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ rõ những hiện tượng, hành vi tiêu cực trong lĩnh vực này.
Trong thời gian tới phải đảm bảo trước hết là tiến độ đã cam kết, đảm bảo chất lượng.
Công trình và đặc biệt là vấn đề quản lý dự án đúng quy định của nhà nước một cách nghiêm khắc nhất.
Để không có những cái sơ suất hư hỏng xảy ra.
Thủ tướng nêu rõ, việc triển khai tốt chất lượng dự án này cũng là thực thi trách nhiệm đền đáp.
Tri ân công lao các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh thân mình nằm lại trên mảnh đất Quảng Trị anh hùng.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Và Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.